Tối qua ngày 17 tháng 1, một vụ cháy đã xảy ra tại bãi đất trống chứa phế liệu, rác thải.
Có diện tích rộng khoảng 1.000 m hai thuộc khu phố Bình Quới B, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đến 20 giờ 30 phút, lực lượng chữa cháy mới cơ bản dập tắt ngọn lửa. Rất may là không có thiệt hại về người.
Một số người dân sống gần bãi chứa phế liệu bất ngờ nghe tiếng nổ lớn vào lúc 17 h 30 phút chiều ngày 17 tháng 1.
Sau đó ngọn lửa bốc cháy dữ dội, người dân cùng nhau dập lửa nhưng khu vực này chủ yếu là các phế phẩm dễ cháy nên chữa cháy bất thành.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng chữa cháy tỉnh đã nhanh chóng điều động thêm 4 xe chữa cháy.
Mặc dù hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng khiến bãi chứa phế liệu rộng hàng nghìn mét vuông bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân dẫn đến vụ cháy đang được các cơ quan chức năng của thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.